Thưa quý vị và các bạn, với thủ đoạn là tải hình chứng minh thư nhân dân của người khác.
Rồi thành lập một công ty ma để lừa bán sắt thép cho người khác nhằm chiếm đoạt tiền.
Thủ đoạn lừa đảo này vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk lật tẩy, bắt giữ một đối tượng.
Đây là ông Võ Hùng, 40 tuổi, chủ một xưởng cơ khí ở xã Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột.
Khoảng đầu tháng 3 năm 2022, thông qua mạng Zalo, ông Hùng thấy công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Quang Dinh.
Có địa chỉ ở phường Xuân Trung, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai, đăng tải bài viết bán sắt thép giá rẻ hơn với giá của thị trường.
Vì đang cần số lượng lớn sắt thép để sản xuất lò hơi nên ông Hùng đã liên hệ mua hàng.
Sau khi thống nhất giá cả, ông Hùng được giám đốc công ty Quang Dinh hướng dẫn đến một kho hàng.
Ở khu công nghiệp Tân Tạo, tp Hcm để bốc sắt thép.
ngày mười bốn tháng ba ông hùng cho dịch vụ quang dinh
Ông Hùng cho xe đến địa điểm bốc xong hàng và chuyển vào tài khoản của công ty Quang Dinh số tiền hơn 320 triệu đồng.
Tuy nhiên, khi ông Hùng điều khiển xe ô tô để ra về thì chủ kho hàng chặn lại vì cho rằng chưa thanh toán tiền.
Lúc đó ông Hùng điện thoại vào số của công ty Quang Dinh nhiều lần nhưng đã bị khóa máy.
Tôi với ảnh là đã trao đổi với nhau và báo giá, thì tôi có cam kết với ảnh là khi nào xe tôi vào, bóc lên xe, đủ hàng và kiểm tra ok rồi tôi mới chuyển tiền.
Thì trong lúc tôi ảnh là làm việc xong rồi thì đưa xe.
Tôi từ Đắk Lắk vào thành phố Hồ Chí Minh thì khi xe vào trong kho bốc lên được 21 tấm 14 ly.
Thì trong lúc lên đủ hàng rồi thì tôi chuyển tiền qua cho công ty của Vinh.
Thì khi mà tôi chuyển xong thì anh Quang Vinh không chuyển cho nhà máy.
Đó, trong chỉ nhà máy thì khi nhà máy nó không có nhận được tiền thì nó yêu cầu xe tôi phải sạc hàng xuống, trả hàng lại.
Khi tôi liên hệ với anh công ty Quang Vinh này thì anh Quang Vinh này cúp máy, không liên lạc, chặn số tôi luôn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Buôn Ma Thuột xác định.
Đối tượng gây ra vụ lừa đảo trên đang ở phường Xuân Hòa, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Ngay sau đó một tổ công tác đến tỉnh Đồng Nai để bắt giữ đối tượng.
Tuy nhiên thời điểm này, đối tượng lại ẩn náu tại một phòng trọ ở xã Xà Bang, huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Nên tổ công tác đã đến xã Xà Bang để bắt giữ.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai tên là Nguyễn Tiến Hùng.
Theo đó, do cần tiền tiêu xài nên Hùng đã lên mạng tải hình chứng minh thư nhân dân của người khác.
Về thành lập công ty ma Quang Dinh, chuyên bán sắt thép giá rẻ để lừa đảo.
Khi có người hỏi mua thì Hùng yêu cầu chuyển tiền thanh toán trước rồi giới thiệu đến một công ty khác để bốc hàng.
Và sau khi nhận được tiền thì Hùng liền cắt đứt liên lạc.
Em lên mạng em kiểm tra mấy tìm kiếm các công ty bán cái loại hàng đó và em xin cái địa chỉ với cả cái vị trí của cái nhà máy đó, rồi em mới chuyển qua trong thùng, và khi nào anh Hùng tới bốc thì cứ đi đến địa chỉ đó và gọi cho em.
Qua vụ việc này thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Buôn Ma Thuột cũng khuyến cáo.
Người dân trong tất cả các giao dịch dân sự liên quan đến mua bán.
Thì thứ nhất là phải nắm rõ về thông tin của cái đơn vị mà bán hàng, đơn vị giao dịch với mình.
Cái thứ hai là phải kiểm tra kỹ các thông tin trước khi thực hiện việc giao dịch.
Như là kho hàng, bến bãi, hàng hóa thuộc sở hữu của ai.
Và ký kết các hợp đồng liên quan trước khi là chuyển tiền cho các đơn vị mua bán.
Và đến tận nơi bán hàng.
Và giao dịch trực tiếp, không giao dịch qua các tài khoản Zalo, Facebook.
Hoặc là không giao dịch trên không gian mạng.
Tránh trường hợp là đối tượng lợi dụng vào không gian mạng đưa ra những thông tin gian dối.
Sau đó là chiếm đoạt tài sản của người dân.
Bước đầu công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ với thủ đoạn trên.
Ngoài chiếm đoạt của ông Võ Hùng hơn 320 triệu đồng.
Đối tượng này còn thực hiện nhiều vụ lừa đảo khác của người dân ở nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Được biết Hùng từng có 3 tiền.
Án về tội trộm cắp tài sản.
Và qua xác minh nhanh thì đối tượng đang bị công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Truy nã về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Để xử lý Nguyễn Tiến Hùng theo quy định của pháp luật.